Theo phản ánh của người dân tại thôn Trường Thi B, xã An Khang, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Trong những năm gần đây, tại địa bàn thôn liên tục xảy ra tình trạng sạt lở bãi soi, làm ảnh hưởng đến diện tích đất sản xuất của người dân.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho chân đê và tuyến đường giao thông đi qua thôn.
Diện tích sạt lở bãi soi ngô của người dân tại thôn Trường Thi B dài khoảng 300 mét dọc theo bờ sông.
Điểm sạt lở nhiều nhất dài 80 m, sâu 20 m, đất sạt xuống sông từ mặt soi xuống mặt nước khoảng 13 m.
Vị trí sạt lở cách đường giao thông giáp mép chân đê khoảng 6 mét. Việc sạt lở còn có thể tiếp diễn vào mùa mưa.
Để bảo đảm an toàn và hạn chế thiệt hại, Ủy ban nhân dân xã An Khang đã tiến hành cắm biển cảnh báo khu vực sạt lở nguy hiểm để người dân chủ động phòng tránh.
Xã cũng đã làm các cái văn bản đề nghị với lại thành phố và thành phố cũng đã xuống kiểm tra và phối hợp.
Xã giải quyết những vấn đề cho bà con nhân dân. Hiện nay thì xã cũng đã phối hợp với công ty lâm khoáng sản để như vậy là cùng với bà con nhân dân thỏa thuận cái mức độ đền bù sao cho là thỏa đáng.
Do cái việc mà khai thác, vận chuyển, khai thác cát sỏi ở cái khu vực này, đây là cái dòng chính mà nó chuyển sang bên đây, khu vực này là nó có một cái khúc cua.
Cho nên là các cái tàu bè mà tần suất vận chuyển qua đấy thì sóng nó vỗ, nó đánh vào thì nó cũng có cái việc.
Để gây ra cái sạt lở khu vực này. Về nguyên nhân khách quan thì do cái tần suất mức nước là nó không đều trong các cái mùa lũ và mùa cạn.
Và cũng thấy rằng là cũng cần thiết là phải sớm khắc phục cái việc sạt lở cái khu vực này để đảm bảo ổn định.
Để bảo đảm an toàn đời sống, sinh hoạt và sản xuất của người dân nơi đây, các cơ quan chức năng của thành phố Tuyên Quang và tỉnh Tuyên Quang cần nhanh chóng có phương án khắc phục, tránh nguy cơ đất tiếp tục bị sạt lở khi mùa mưa bão đang đến.